Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam và Lào là hai nước láng giềng, gần gũi, gắn bó trên mọi phương diện.
Những năm qua, đầu tư của Việt Nam vào Lào đã liên tục gia tăng và hiện Việt Nam là nhà đầu tư nước ngoài lớn thứ ba tại Lào với nhiều dự án có hiệu quả cao, góp phần vào phát triển kinh tế của hai nước, tạo nhiều việc làm và nâng cao đời sống của người dân địa phương.
Trong chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay, chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn câu chuyện triển vọng hợp tác kinh tế Việt Nam Lào và xin được trân trọng giới thiệu người sẽ tham gia để bình luận và phân tích về chủ đề này.
Đó là ông Trần Việt Thái, Phó Viện.
Trưởng Viện Chiến lược, Học viện Ngoại giao. Xin chào ông Trần Việt Thái và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Trước khi bước vào phần trao đổi với ông Trần Việt Thái, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau của chương trình.
Đây là một trong những ngân hàng của Việt Nam đang đầu tư tại Lào.
Mới có mặt tại thị trường Lào được 5 năm, ngân hàng này đã trở thành ngân hàng Việt Nam có quy mô lớn thứ hai tại Lào.
Với tổng tài sản năm.
2016 đạt gần 222 triệu đô la Mỹ.
Lào là một cái thị trường hết sức tiềm năng đối với các ngân hàng của Việt Nam cũng như là các nước lân cận.
Hiện nay các ngân hàng thương mại ở Việt Nam cũng đã mở chi nhánh cũng như là ngân hàng con.
Điều đó chứng tỏ Lào là một cái thị trường hết sức tiềm năng, bởi vì đã có một cái sự nghiên cứu hết sức kỹ lưỡng của các ngân hàng.
Và thực tế thì cũng đã chứng minh như vậy.
kể từ năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Đầu tư của Việt Nam sang Lào đã liên tục gia tăng.
Và hiện Việt Nam đang là nhà đầu tư nước ngoài lớn thứ ba tại Lào với số vốn khoảng gần 5 tỷ đô la Mỹ, đã đem lại nhiều đóng góp tích cực cho sự phát triển kinh tế xã hội của Lào, tạo việc làm cho người dân địa phương.
Lào hiện là thị trường đầu tư ra nước ngoài lớn nhất của Việt Nam với hơn 408 dự án.
Kim ngạch thương mại song phương đạt 801 triệu đô la Mỹ.
Nhập khẩu của Việt Nam từ Lào.
Đạt 342 triệu đô la Mỹ và xuất khẩu từ Việt Nam sang Lào đạt 459 triệu đô la Mỹ. Hai nhà nước muốn tạo cơ sở pháp lý để nâng cao thương mại giữa hai bên và tạo điều kiện thuận lợi cho dân hai biên giới, nhất là các tỉnh ở biên giới, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho hai bên và sang ký kết hay là xuất nhập khẩu dễ dàng hơn là trước đây.
Với đặc thù địa lý gắn bó.
Sự ủng hộ mạnh mẽ về mặt chính trị của hai đảng.
Hai nhà nước và quyết tâm của hai chính phủ trong việc tăng cường hơn nữa hiệu quả hợp tác kinh tế.
Trong thời gian tới.
Các doanh nghiệp hai nước sẽ có thêm nhiều cơ hội đầu tư.
Trong thời gian vừa rồi.
bất chấp những khóa học
Khó khăn khách quan và chủ quan của mỗi nước thì phải nói là cái dòng đầu tư của hai bên sang nhau, mà đặc biệt là của các doanh nghiệp Việt Nam cũng đang tăng lên. Và tôi nghĩ đây là cái xu hướng khó đảo ngược được trong cái quan hệ giữa hai nước. Và đặc biệt trong thời gian tới, với cái tinh thần chỉ đạo của lãnh đạo cấp cao hai nước, hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực kinh tế, trong đó đặc biệt là lĩnh vực đầu tư sẽ được tăng cường. Và đặc biệt sẽ có thêm những
trong thời gian tới

Và đây cũng là một cái cơ hội để cho các doanh nghiệp Việt Nam giải quyết một số cái vướng mắc và tham gia vào một cái thị trường minh bạch, cạnh tranh và lành mạnh, và có thể tạo nên cái cơ sở vật chất cũng như tiềm năng của doanh nghiệp Việt Nam tại đất nước Lào.
Quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt, hợp tác toàn diện Việt Nam, Lào đang ngày càng gắn bó, tin cậy.
Góp phần vào sự phát triển của mỗi nước và việc gìn giữ hòa bình ở khu vực và trên thế giới.
Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng bắt đầu phần trao đổi với ông Trần Việt Thái.
Thưa ông, theo dõi phóng sự vừa rồi thì ông có bình luận gì ạ?
Vâng, trước hết là về quan hệ Việt Lào.
Quan hệ Việt Lào là mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đoàn kết đặc biệt, chúng ta đã có hàng chục năm gắn bó với nhau.
Từ chiến trường cho đến bây giờ là thị trường phát triển kinh tế.
Và cái quan hệ kinh tế Việt Lào nói riêng cũng như là quan hệ Việt Lào nói chung ngày càng phát triển toàn diện.
Theo dõi cái phóng sự vừa rồi thì tôi nghĩ rằng là thứ nhất là về cái tiềm năng.
Thì trước hết là quan hệ Việt Lào còn rất nhiều tiềm năng, nhất là về phát triển kinh tế, thương mại và đầu tư.
Vì hai nước mới ở chặng đường ban đầu của sự phát triển.
Cái thứ hai đó là.
Thị trường Lào thì tuy là nhỏ nhưng khá là ổn định, nhất là ổn định về mặt chính trị.
Và đối với riêng Việt Nam thì quan hệ Việt Lào chúng ta không có vấn đề gì cấn cá về mặt chính trị.
Và quan hệ rất ổn định, hữu nghị tốt đẹp về mặt chính trị, an ninh quốc phòng.
Nó hỗ trợ rất tích cực cho quan hệ kinh tế thương mại nói riêng.
Cái điểm thứ ba nữa như tôi đã nói đấy là cái tiềm năng to lớn.
Nhất là trong bối cảnh tới đây khi hai nước cùng tham gia hội nhập sâu rộng hơn.
Trong ASEAN cũng như trong các cơ chế khác.
Thì tôi tin rằng là cái quan hệ Việt Lào, nhất là về kinh tế thương mại.
Sẽ còn nhiều tiềm năng phát triển được khai thác hơn nữa.
Vâng, năm 2017 thì đánh dấu kỷ niệm 40 năm ngày ký Hiệp ước hữu nghị và hợp tác.
Và cũng là năm kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Lào.
Với hai dấu mốc quan trọng này thì ông thấy triển vọng hợp tác kinh tế giữa hai nước.
Trong thời gian tới sẽ được đẩy mạnh ra sao?
Vâng, năm nay thì vừa tròn 55 năm hai nước kỷ niệm thiết lập quan hệ.
Đồng thời cũng là những cái dấu mốc quan trọng khác.
Ngay từ đầu năm đến nay thì lãnh đạo cấp cao hai bên đã đặc biệt quan tâm.
Đến quan hệ Việt Lào, tạo mọi cái điều kiện để cho quan hệ Việt Lào ngày càng phát triển sâu rộng.
Do vậy mà tôi tin rằng là riêng về kinh tế thương mại.
Thì cái quan hệ trong năm nay cũng như là trong tương lai sẽ còn rất nhiều cơ hội.
Thứ nhất là được sự quan tâm của lãnh đạo cấp cao của hai bên.
Thì nhiều cơ chế đã được hình thành và ngày càng phát huy hiệu quả.
Đặc biệt là các cơ chế họp chính phủ.
Thế rồi là các cái cơ chế của họp bộ ngành cũng như là cái giao lưu các địa phương.
Thì cái điều này nó tạo thuận lợi hơn nữa cho sự hiểu biết lẫn nhau.
Và thúc đẩy cái quan hệ kinh tế thương mại phát triển.
Cái điểm thứ hai đó là cái môi trường đầu tư kinh doanh của cả Việt Nam và Lào.
Cũng ngày càng thông thoáng hơn.
Cái hạ tầng cơ sở, thế rồi là các cái môi trường nó cũng được phát triển hơn.
Nhất là cái kết nối về hạ tầng giao thông hiện nay thì nó ngày càng tốt.
Chính sách của Lào.
Cũng như của Việt Nam.
Môi trường kinh doanh ngày càng được cải thiện.
Thì tôi tin rằng là sẽ còn có nhiều doanh nghiệp của hai nước.
Qua lại làm ăn kinh doanh với nhau.
Và trong năm nay với cái cú hích về mặt sự quan tâm của lãnh đạo cấp cao.
Cái sự ổn định về mặt chính trị, xã hội.
Tôi tin rằng là hai nước sẽ còn phát triển hơn nữa về mặt kinh tế thương mại.
Việc đẩy mạnh quan hệ như ông vừa chia sẻ thì sẽ giúp các doanh nghiệp Việt Nam như thế nào?
Trong hoạt động đầu tư thương mại của mình tại Lào?
Trước hết là nói về cái chỗ doanh nghiệp Việt Nam sang Lào.
Những năm gần đây thì số lượng doanh nghiệp Việt Nam sang Lào ngày càng tăng.
Quy mô đầu tư và chất lượng đầu tư cũng được nâng cao đáng kể.
Một phần là vì chúng ta có những cơ chế hỗ trợ.
Đặc biệt ví dụ như BIDV, chúng ta đã có cái sự hiện diện ở bên đó từ rất là sớm.
Doanh nghiệp Việt Nam cũng được sự hỗ trợ.
Cũng kể cả được một phần sự ưu ái của chính phủ Lào.
Do cái quan hệ chính trị, do cái tình cảm gắn bó giữa hai dân tộc.
Cái cơ chế nó cũng ngày càng thông thoáng hơn.
Cái điều kiện về lao động, về việc làm, về đầu tư, môi trường các thứ cũng ngày càng thuận lợi hơn.
Tuy nhỏ, thị trường tuy nhỏ, nhưng mà mặc dù còn một số cái khó khăn.
Nhưng mà nhìn chung là cái xu hướng là ngày càng tăng.
Và tôi tin rằng trong thời gian tới, mặc dù là cả hai bên cũng có những cái khó khăn riêng.
Nhưng mà xu hướng sẽ ngày càng phát triển.
Hiện thì Việt Nam đang là nhà đầu tư nước ngoài lớn thứ ba tại.
Lào với rất nhiều những dự án, nhưng hiện các doanh nghiệp của Lào đầu tư vào Việt Nam thì lại chưa nhiều.
Vậy theo ông thì chúng ta phải làm gì để thu hút nguồn vốn?
Cũng như là tạo điều kiện để các doanh nghiệp Lào đầu tư nhiều hơn vào Việt Nam?
Đối với các doanh nghiệp Lào sang Việt Nam.
Thì tôi nghĩ rằng là có một cái thực tế mà chúng ta không thể lảng tránh.
Đấy là cái doanh nghiệp của Lào đó, quy mô nhỏ và rất nhỏ.
Tiềm lực của họ cũng còn yếu và họ còn rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên để họ hút họ sang Việt Nam đầu tư, tôi nghĩ rằng họ cũng có những cái thế mạnh của họ.
Tôi lấy ví dụ như trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Trong lĩnh vực khai khoáng họ cũng có những doanh nghiệp có thế mạnh.
Hoặc ví dụ như Bia Lào cũng là một tập đoàn có thế mạnh.
Và một số các doanh nghiệp trong lĩnh vực khác. Thì nếu như chúng ta, đặc biệt là các cái địa phương mà có chung biên giới.
Tiếp tục cải thiện được môi trường đầu tư, chúng ta kết nối được cái hệ thống đường bộ tốt hơn.
Và quan tâm hơn, dành ưu đãi hơn.
Đối với doanh nghiệp Lào thì tôi tin rằng là Lào cũng sẽ có những doanh nghiệp đầu tư sang Việt Nam.
Mà tôi nghĩ rằng là có hiệu quả.
Ví dụ như thời gian gần đây đó thì giả dụ như nếu mà chúng ta kết nối được cái hệ thống truyền tải điện chẳng hạn.
Thì tôi tin rằng là sẽ có những doanh nghiệp Lào sang đây đầu tư để vừa bán điện sang bên này.
Và vừa đồng thời có những cái đầu tư khác nhau ở những cái quy mô khác nhau.
Từ đó tạo thuận lợi cho việc doanh nghiệp Lào sang đây tốt hơn.
Thì tôi nghĩ rằng về phía doanh nghiệp Lào thì tuy có những khó khăn, tuy còn những cái yếu kém.
Nhưng nếu chúng ta tạo thuận lợi thì họ vẫn có nhiều cơ hội và họ sẵn sàng sang đây đầu tư.
Vâng, để có một lời khuyên cho doanh nghiệp hai nước trong việc hợp tác kinh tế được phát triển hơn nữa trong tương lai.
Thì ông sẽ khuyên như thế nào?
Và thị trường Lào nhỏ nhưng mà rất ổn định. Tôi cho rằng cái rủi ro là có nhưng thấp. Thì cần tính đầu tư ổn định dài hạn.
Thì đấy là cái điểm thứ nhất.
Cái điểm thứ hai là cũng cần phải khắc phục những cái hạn chế mà từ một số cái doanh nghiệp của chúng ta sang Lào làm ăn.
Tôi nghĩ rằng là chúng ta cần khắc phục những cái tình trạng như vậy.
Đối với thị trường Lào thì tôi nghĩ rằng là tới đây nó sẽ mở cửa và liên kết hơn với bên ngoài.
Do vậy đầu tư ở Lào và có thể dài hạn hơn là tính tới sang xuất sang những cái bên thứ ba.
Lào cũng đang tham gia ngày càng sâu rộng vào các cái cơ chế hợp tác.
Và họ là một cái điểm trung chuyển khá thuận lợi.
Nếu mà tranh thủ được những cái điều kiện này thì tôi tin rằng là.
Cái việc đầu tư sang Lào của doanh nghiệp Việt Nam sẽ ngày càng thuận lợi hơn.
Thì đó là một số cái điểm mà tôi cho rằng là cần thiết.
Và tôi tin rằng là trong cái quá trình phát triển ngày càng sâu rộng như hiện nay.
Thì chính phủ hai nước sẽ còn tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa.
Nhất là về hạ tầng cơ sở và chính sách để hỗ trợ cho doanh nghiệp sang Lào làm ăn, đầu tư lâu dài.
Để có một đánh giá chung nhất và tổng quát nhất về triển vọng hợp tác kinh tế giữa Việt Nam và Lào.
Thì ông sẽ nhận xét như thế nào?
Vâng, tôi cho rằng là cái triển vọng quan hệ kinh tế thương mại Việt Nam Lào.
Ngày càng sáng sủa vì nhiều lý do.
Thứ nhất là hiện nay chính phủ Lào đang rất tích cực cải thiện cái môi trường đầu tư kinh doanh.
Môi trường chính trị xã hội thì ngày càng ổn định.
Lào đặc biệt là có một số cái thế mạnh.
Ví dụ như thủy điện, ví dụ như giao thông vận tải.
Ví dụ như là khai khoáng hoặc là chế biến công nghiệp hoặc là sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Đấy là những lĩnh vực, những thế mạnh mà chính phủ Lào cũng đã xác định.
Là sẽ tập trung hỗ trợ và kêu gọi đầu tư.
Nếu như chúng ta xác định đúng và chúng ta có những cái doanh nghiệp đủ mạnh.
Tích cực tham gia ngay từ sớm vào cái thị trường này.
Thì tôi tin rằng là cái triển vọng quan hệ Việt Lào sẽ rất là phát triển.
Cái điểm thứ hai đấy là chính phủ Việt Nam về phía Việt Nam.
Chính phủ cũng như nhà nước Việt Nam luôn tạo điều kiện hết sức cho bạn.
Và cũng tạo điều kiện thuận lợi cả về mặt chính sách.
Cũng như là hỗ trợ cụ thể cho các doanh nghiệp Việt Nam trong quá trình đầu tư làm ăn kinh doanh tại Lào.
Trên cơ sở tôn trọng lợi ích.
Và các cái luật lệ của bạn.
Tôi tin rằng là với những cái điều kiện như vậy.
Thì cái triển vọng quan hệ Việt Lào sẽ hết sức là tích cực.
Và hiện nay xu hướng chung hiện nay.
Tuy còn những khó khăn nhất định từ cả hai phía.
Nhưng mà số lượng doanh nghiệp và cái quy mô đầu tư của Việt Nam sang Lào cũng đang gia tăng.
Đó là những cái tín hiệu rất là đáng mừng.
Vì nó sẽ là cái nền tảng cơ bản và rất quan trọng về mặt kinh tế để thúc đẩy quan hệ Việt Lào phát triển.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Việt Nam và Lào vẫn đang là những nước.
Láng giềng gần gũi và hợp tác về nhiều mặt.
Sự hợp tác giữa Việt Nam và Lào vẫn còn rất nhiều tiềm năng để chúng ta khai thác trong tương lai.
Và hy vọng rằng trong một tương lai không xa.
Thì những điều này sẽ mang lại hiệu quả như chúng ta mong đợi.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông Trần Việt Thái đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.